Thảo luận tại tổ chiều nay, các đại biểu cho rằng nên bổ sung một số hình thức tố cáo khác vào trong dự thảo của luật tố cáo sửa đổi nhằm bảo đảm sự công bằng, hạn chế những hành vi vi phạm pháp luật. Nếu đúng quả tâm cái người đi tố cáo là người hoàn toàn có tâm, có trách nhiệm và đúng tinh thần công dân thì email cũng tốt mà điện thoại cũng tốt mà tin nhắn cũng tốt. Nhưng vấn đề nó không diễn ra cái chuyện đó là do cái gì ạ? Là do chế tài của chúng ta xử lý cái anh đi khiếu nại này này, tố cáo này này là nó chưa nghiêm túc. Trong thực tế thì chính những cái đơn thư này mà cái người có trách.
Nhiệm thì cái độ chính xác và cái trách nhiệm rất cao. Nên suy nghĩ thêm cái này. Về hình thức tố cáo thì có hai cái phương án đưa ra. Thứ nhất là cái hình thức là tố cáo trực tiếp và bằng văn bản. Cái phương án thứ hai là ngoài hai cái hình thức nêu trên thì có thể là tố cáo qua email, qua điện thoại, rồi qua bản fax. Thì tôi đồng ý với cái phương án thứ hai để mà phát huy dân chủ cũng như là để phát huy được cái vai trò của người dân trong việc tố cáo các cái hành vi vi phạm pháp luật. Việc bổ sung một số hình thức tố cáo vào dự thảo luật được các đại biểu thống nhất cao và cho rằng đó là cần thiết vì chính phủ cũng đã thành lập cổng thông tin điện tử để giải quyết khiếu nại của người dân.
Tuy nhiên, để nâng cao trách nhiệm của người tố cáo thì các đại biểu cũng cho rằng nếu tố cáo sai sự thật nhằm phục vụ mục đích cá nhân thì nên có chế tài nghiêm minh để xử phạt và nội dung này cần được quy định cụ thể trong dự thảo luật.
Công tác cải cách thủ tục hành chính trong năm 2016 tuy đã đạt được những kết quả tích cực nhưng vẫn còn nhiều hạn chế yếu kém.
Trong một số lĩnh vực thủ tục vẫn còn rườm rà, bất cập gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Nhất là những quy định liên quan đến kiểm tra chuyên ngành.
Đây là nhận định của Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết công tác cải cách hành chính 6 tháng đầu năm 2014.
Và công bố chỉ số cải cách hành chính năm 2016 của các bộ, cơ quan ngang bộ, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Phó Thủ tướng chỉ rõ những hạn chế bất cập trong cải cách hành chính hiện nay.
Việc thực hiện cơ chế một cửa, cơ chế một cửa liên thông chưa có bước đột phá.
Các trung tâm hành chính công cấp tỉnh chưa có mô hình tổ chức và hoạt động thống nhất. Việc ứng dụng công nghệ thông tin trong giải quyết thủ tục hành chính chưa đồng bộ. Triển khai dịch vụ công trực tuyến ở mức độ 3, 4 ở nhiều nơi còn mang tính hình thức, chưa thực sự.
Các trung tâm hành chính công cấp tỉnh chưa có một mô hình tổ chức và hoạt động thống nhất trong cả nước.
Việc trả lời phản ánh kiến nghị của người dân, doanh nghiệp tại nhiều bộ ngành địa phương còn chậm.
Một số nhiệm vụ cải cách hành chính chưa được triển khai đúng tiến độ và kế hoạch đã phê duyệt.
Để khắc phục những hạn chế yếu kém nêu trên, Phó Thủ tướng đề nghị cần phải nâng cao kết quả thực hiện kế hoạch cải cách hành chính nhà nước.
giai đoạn 2016-2020 đã được phê duyệt.
Phó Thủ tướng yêu cầu cần đề cao trách nhiệm cá nhân của người đứng đầu bộ ngành địa phương các cấp trong thực hiện nhiệm vụ.
Bảo đảm sự nhất quán trong cải cách hành chính, cải cách thủ tục hành chính từ xây dựng chương trình, kế hoạch, tổ chức triển khai.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ ngành địa phương cần đẩy nhanh tiến độ xây dựng, phê duyệt bản mô tả công việc.
Và khung năng lực của từng vị trí việc làm trong các cơ quan.
Chiều nay tại trụ.
Sở Báo Nhân dân, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Báo Nhân dân đã long trọng tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 26, nhiệm kỳ.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Lê Quốc Khánh, Phó Tổng biên tập, Phó Bí thư Thường trực Đảng ủy Báo Nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy, ban biên tập đánh giá cao những thành tích và biểu dương những nỗ lực của tập thể Ban Chấp hành Đoàn Thanh niên nói riêng.
Và toàn thể đoàn viên thanh niên báo Nhân dân nói chung đã đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Trong thời gian tới, đồng chí đề nghị đoàn thanh niên cơ quan cần bám sát các nhiệm vụ chính trị của báo Nhân dân.
Cụ thể hóa thành kế hoạch chương trình hành động phù hợp với tình hình thực tiễn của công tác đoàn và phong trào thanh niên cơ quan.
Đẩy mạnh và nâng cao chất lượng, hiệu quả các phong trào hành động cách mạng của thanh niên.
Gắn với việc thực hiện tốt việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh. Ngày 30 tháng 5 năm 2017 tại trụ sở tập đoàn VNPT đã diễn ra lễ.

Các nhà khoa học trong các lĩnh vực khác.
Trong 12 năm qua, đã có hàng nghìn sản phẩm dự thi và hàng chục sản phẩm được tôn vinh mỗi năm.
Thực sự đã phát huy giá trị, ứng dụng trong mọi lĩnh vực đời sống.
Giải thưởng Nhân tài đất Việt thực sự là một sân chơi để những nhân tài của đất nước có cơ hội chứng minh sức mạnh của trí tuệ.
Và sự sáng tạo phục vụ cộng đồng.
Năm 2017, bước sang năm thứ 13, giải thưởng Nhân tài đất Việt tiếp tục được phát động với mục tiêu tìm kiếm.
Phát hiện và tôn vinh các tài năng trong các lĩnh vực công nghệ thông tin, khoa học công nghệ, y dược, môi trường và khuyến tài.
Thưa quý vị và các bạn, 18 điểm ngập úng tập trung chủ yếu ở lưu vực sông Tô Lịch, sông Nhuệ.
Sẽ tiếp tục xuất hiện trong mùa mưa bão năm nay trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đó là thông tin được Sở Xây dựng thành phố Hà Nội đưa ra trong buổi giao ban báo chí thường kỳ.
Do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức chiều nay, ngày 30 tháng 5.
Theo đó, với lượng mưa từ 50 đến 100 mm trong 2 tiếng.
Khu vực nội thành Hà Nội sẽ xuất hiện 18 điểm ngập úng cục bộ thuộc một số tuyến phố như Phạm Văn Đồng.
Trường Trinh, Nguyễn Khuyến, Hoa Bằng, Giải Phóng, Đội Cấn, ngã tư Phan Bội Châu, Lý Thường Kiệt, Minh Khai, chân cầu Vĩnh Tuy.
Ngoài ra, gần 200 điểm úng ngập khác cũng sẽ xuất hiện trong các ngõ xóm, khu dân cư khi có mưa lớn xảy ra.
Theo Sở Xây dựng thành phố Hà Nội, thời gian qua Sở đã phối hợp với các đơn vị tăng cường công tác quản lý.
Vận hành, duy tu mương, sông hồ, vệ sinh môi trường, thực hiện duy trì nạo vét hệ thống cống thường xuyên.
Đối với các trạm bơm đầu mối, các đập điều tiết, các trạm bơm cục bộ bảo dưỡng định kỳ, sẵn sàng hoạt động 24 trên 24 giờ.
Bảo đảm tiêu thoát nước nhanh, giảm ngập úng cục bộ khi có mưa lớn.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Hàn Quốc có kế hoạch đàm phán song song với thực thi trừng phạt Triều Tiên.
Tổng thống Vladimir Putin khẳng định Nga không can thiệp bầu cử nước ngoài.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in hôm nay cho biết, chính phủ mới của ông sẽ sử dụng mọi biện pháp có thể để đưa Triều Tiên trở lại bàn đàm phán.
Đồng thời nhấn mạnh mục tiêu của các lệnh trừng phạt quốc tế hiện nay cũng là nhằm kéo Triều Tiên quay lại các cuộc hòa đàm.
Phát biểu trong cuộc điện đàm với Thủ tướng New Zealand Bill English, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cho rằng.
Cần tiếp tục gây sức ép và trừng phạt Triều Tiên thông qua hợp tác với cộng đồng quốc tế.
Tuy nhiên, mục đích cuối cùng là đưa Triều Tiên ngồi vào bàn đàm phán về phi hạt nhân hóa.
Tổng thống Hàn Quốc cho biết chính phủ nước này có kế hoạch tiến hành đàm phán song song với thực thi các lệnh trừng phạt và gây sức ép.
Trong một diễn biến liên quan, tại cuộc hội đàm giữa Thứ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Lim Sung Nam và người đồng cấp Canada Ian Suga.
Hai bên đã thảo luận về bước tiến hạt nhân của Triều Tiên và sự phối hợp song phương trong hợp tác kinh tế. Monday morning, like you said.
Ông Lim kêu gọi Canada tiếp tục hỗ trợ mạnh mẽ nỗ lực của Hàn Quốc trong việc phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên thông qua mọi biện pháp có thể.
Về phần mình, Thứ trưởng Ngoại giao Canada tái khẳng định sự hợp tác mạnh mẽ giữa hai nước trong mối quan hệ kinh tế và bày tỏ kỳ vọng vào mối quan hệ tích cực hơn.
Liên minh châu Âu EU vừa quyết định trừng phạt chính phủ Syri cùng nhiều cá nhân và tổ chức ủng hộ nước này thêm một năm.
Theo đó, lệnh trừng phạt sẽ được gia hạn đến hết ngày 1 tháng 6 năm 2019.
Các biện pháp trừng phạt Syri được áp đặt từ năm 2011, bao gồm cấm vận dầu mỏ, hạn chế các quỹ đầu tư và phong tỏa tài sản của Ngân hàng Trung ương Syri trong phạm vi của EU.
Cấm đi lại và phong tỏa tài sản nhằm vào khoảng 240 cá nhân và 67 thực thể ủng hộ chính phủ Syri.
Ngoài ra, EU cam kết tìm kiếm một giải pháp chính trị lâu dài tại quốc gia này trong khuôn khổ Liên Hợp Quốc.
Đồng thời khẳng định sẵn sàng hỗ trợ tái thiết Syri khi nước này tiến hành chuyển tiếp chính.
Hồi tuần trước, Mỹ cũng tuyên bố sẽ tăng cường trừng phạt một loạt các nước, trong đó có Syri, liên quan đến vấn đề tài trợ cho khủng bố.
Lãnh đạo hai đảng bảo thủ và công đảng của Anh vừa có cuộc trả lời chất vấn những vấn đề cử tri quan tâm trong chương trình đặc biệt về tổng tuyển cử Anh được phát trực tiếp trên truyền hình tối qua.
Khi chỉ còn 10 ngày nữa sẽ diễn ra cuộc tổng tuyển cử tại Anh, trong khi khoảng cách giữa hai đảng đối lập trên đã thu hẹp lại.
Mở màn cuộc chất vấn, lãnh đạo Công đảng ông Corbyn cho biết.
Kế hoạch tăng thuế của đảng này đối với công ty và áp dụng thuế giá trị gia tăng đối với học phí tại các trường học tư, với lý do khoảng cách giàu nghèo tại nước Anh hiện chênh lệch quá lớn.
Đối với vấn đề người nhập cư, Công đảng sẽ có biện pháp để ngăn chặn việc cắt giảm mức lương của người lao động.
Về vấn đề Brexit, ông Corbyn tin rằng Anh và Liên minh châu Âu sẽ đi được đến thỏa thuận chung, trong đó ưu tiên hàng đầu là quyền được miễn thuế khi vào thị trường EU.
Điều mà người dân sẽ thấy là một chính phủ bảo vệ các nghị định, các điều kiện làm việc.
Và các quyền lợi của người lao động mà chúng ta có được thông qua châu Âu và một chính phủ mong muốn một mối quan hệ nghiêm túc với châu Âu.
Song tôn trọng kết quả cuộc trưng cầu dân Ý, mà theo đó chúng ta sẽ rời khỏi EU. Chúng tôi sẽ đảm bảo có một thỏa thuận Brexit.
Trong khi đó, Thủ tướng Anh Theresa May được chất vấn về những kế hoạch cải cách chăm sóc xã hội.
Chính sách của bà May tuyên bố trong cương lĩnh tranh cử đã khiến tỷ lệ bỏ phiếu thăm dò của đảng bảo thủ sụt giảm.
Ngoài ra, Thủ tướng May cho biết.
Chính phủ sẽ tăng thêm ngân sách cho lực lượng cảnh sát, đồng thời khẳng định đảng sẽ đàm phán Brexit thành công.
Như tôi đã nói, thà không có thỏa thuận nào còn hơn một thỏa thuận tồi tệ cho nước Anh.
Chúng ta cần phải sẵn sàng cho phương án rời khỏi đàm phán.
Tôi mong muốn có được một thỏa thuận từ phía EU.
Sau cuộc trả lời chất vấn trực tiếp trên truyền hình, lãnh đạo Công đảng ông Corbyn được đánh giá là đã thể hiện tốt nhất từ trước tới nay trước giới truyền thông.
Trong khi đó, Thủ tướng Anh Theresa May là người.
Luôn giữ được phong thái thận trọng thường thấy của bà.
Cũng theo kết quả thăm dò dư luận mới nhất, Công đảng đã rút khoảng cách so với đảng Bảo thủ xuống còn 9%, với tỷ lệ tương ứng là 43 và 37.
Theo kế hoạch, cuộc tổng tuyển cử trước thời hạn của nước Anh sẽ diễn ra vào ngày 8 tháng 6 tới.
Phát biểu sau cuộc gặp với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nhân chuyến thăm Pháp, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố nước này không can thiệp vào bầu cử nước ngoài.
Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh có những chỉ trích đối với một số hãng tin của Nga.
Đăng tải thông tin sai sự thật về chiến dịch tranh cử tổng thống của ông Macron.
Trả lời phỏng vấn báo giới, Tổng thống Nga Putin tuyên bố không có lý do gì để thảo luận các cáo buộc Moscow can thiệp vào bầu cử nước ngoài.
Và ông Macron đã không nêu vấn đề này trong cuộc hội đàm.
Theo ông Putin, Nga nhận thức rõ những vấn đề nội bộ trong đời sống chính trị của Pháp.
Và cuộc gặp với bà Marine Le Pen hồi tháng 3 không đồng nghĩa với việc nước này tìm cách can thiệp cuộc bầu cử.
trong khi đó tổng thống macron đã có những bình luận khác
trong khi đó tổng thống macron đã có những bình luận khác về hai hãng tin của nga
Ông cho rằng trong thời gian diễn ra chiến dịch tranh cử tại Pháp.
Hai hãng tin này đã đăng tải những thông tin sai sự thật về cá nhân và chiến dịch tranh cử của ông.
Tổng thống Nga là nguyên thủ quốc gia đầu tiên thăm Pháp theo lời mời của Tổng thống Macron.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.